Ngày 12 tháng 8 tại thành phố Đà Lạt, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an đã tổ chức tập huấn nghiệp vụ tuyên truyền phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho cán bộ làm công tác tuyên truyền của 19 đơn vị và địa phương thuộc lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Phát biểu tại lớp tập huấn, Thiếu tướng Đoàn Việt Mạnh, Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cho rằng, thời gian qua, tình hình cháy nổ, tai nạn trên cả nước diễn biến phức tạp và tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Nguyên nhân trước hết là nhận thức của người đứng đầu cơ quan tổ chức coi nhẹ công tác phòng cháy chữa cháy, kiến thức, kỹ năng thực tế của người dân chưa cao, vì vậy đòi hỏi phải nâng cao công tác tuyên truyền của lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ở các địa phương.
Trong thời gian 5 ngày, các cán bộ chiến sĩ làm công tác tuyên truyền được trang bị những kiến thức, kỹ năng cơ bản về quay phim, chụp ảnh, viết tin bài, truyền thông và quan hệ báo chí, tuyên truyền miệng thông qua tập huấn nhằm nâng cao chất lượng công tác tuyên truyền của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, góp phần bảo đảm an sinh của người dân và trật tự an toàn xã hội.